Phương hướng nâng cao hiệu quả của lực lượng cảnh sát khu vực, các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực trong thời gian tới và vấn đề bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết phải đẩy mạnh chuyển đổi số, đảm bảo công khai minh bạch trên các lĩnh vực, góp phần hạn chế tham nhũng, nhất là với tham nhũng vặt.
Đã triển khai thực hiện 5 lĩnh vực với 35 thủ tục theo phân cấp được giao. Đa số các thủ tục đã được nâng lên ở mức độ 3 và mức độ 4. Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện, lực lượng công an cũng gặp phải không ít khó khăn.
Trong quá trình xử lý vi phạm hành chính qua cổng dịch vụ công quốc gia, chúng tôi vẫn gặp phải một số khó khăn. Thứ nhất là nhân dân không sử dụng điện thoại thông minh. Thứ hai, nhiều người ở vùng sâu, vùng xa còn chưa sử dụng các dịch vụ của ngân hàng để thanh toán trực tuyến.
Thứ ba, đôi khi cổng dịch vụ công bị lỗi, không thanh toán được hoặc đã trừ tiền trong tài khoản nhưng không trả biên lai. Và đối với những trường hợp công dân đến xử lý vi phạm hành chính, chúng tôi đều tuyên truyền những lợi ích của việc nộp phạt trực tuyến qua dịch vụ công quốc gia để người dân hiểu được và thực hiện.
Tính từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Sơn La đã tiếp nhận giải quyết 21.246 hồ sơ đăng ký lưu trú qua dịch vụ công trực tuyến, đạt gần 91.
Xác nhận thủ tục hành chính trong ngày 22.883 trường hợp, 26 hồ sơ cấp giấy chứng nhận huấn luyện phòng cháy chữa cháy và phê duyệt phương án phòng cháy chữa cháy, đạt 100%.
Làm thủ tục đăng ký xe 12.382 hồ sơ, đạt 95% và xử lý 1.319 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng, đạt gần 85.
Để nâng cao tỷ lệ công dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến, chúng tôi đã tham mưu với tổ công.
Tác đề án 06 thành phố đăng ký thực hiện 7 mô hình điểm thực hiện đề án 06 với Ủy ban tỉnh, trong đó có mô hình dịch vụ công trực tuyến.
Triển khai, nhân rộng và duy trì mô hình điểm hướng dẫn dịch vụ công tại 12 xã phường, hướng dẫn hỗ trợ người dân tạo tài khoản trên cổng dịch vụ công của quốc gia.
Cổng dịch vụ công của Bộ Công an và các bước thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thời gian tới, Công an thành phố Sơn La sẽ tiếp tục bám sát, triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an, Công an tỉnh về nhiệm vụ và giải pháp thực hiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Để xây dựng kế hoạch tổ chức thực hiện phù hợp, làm tốt công tác tuyên truyền, vận động để người dân và tổ chức thấy được tầm quan trọng, ý nghĩa của việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Thưa quý vị, quyết định số 222023 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng.
Đối với người chấp hành xong án phạt tù ra đời, được đánh giá là chính sách nhân văn, nhân đạo, đáp ứng kịp thời đòi hỏi của thực tiễn.
Sau một tháng triển khai quyết định, những trường hợp đầu tiên thuộc nhóm đối tượng này trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã được hỗ trợ vay vốn để làm ăn, góp phần tái hòa nhập cộng đồng bền vững.
Sau khi chấp hành xong bản án 8 năm tù, trở về địa phương, anh Nguyễn Lân ở xã Vĩnh Thạnh, thành phố Nha Trang đã cố gắng làm đủ việc để kiếm sống và nuôi gia đình.
Tuy nhiên không có công việc ổn định nên cuộc sống của anh vẫn hết sức bấp bênh.
Gần đây, anh Lân muốn phát triển nghề trồng bông cúc nhưng lại không có nguồn vốn để thực hiện.
Khi biết có thông tin nhà nước có chính sách hỗ trợ cho người chấp hành xong án phạt tù được vay vốn làm ăn, anh Lân hết sức vui mừng.
Tôi sẽ lấy nguồn vốn nó đập vô cái hiện đang có và tôi sẽ mở rộng canh tác quy mô ra hơn, lớn hơn nữa.
Và tôi xin hứa là.
Tôi sẽ làm từ nguồn vốn đó, tôi sẽ làm lấy lại chính mình, tôi sẽ vươn lên để hòa nhập với cộng đồng.
Và mới đây, anh Nguyễn Lân đã được giải ngân số vốn vay là 100 triệu đồng.
Anh là một trong 4 trường hợp đầu tiên ở Khánh Hòa được Ngân hàng Chính sách Xã hội giải ngân cho vay theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ với 100 triệu đồng mỗi trường hợp.
Để chương trình đạt hiệu quả, Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh đã phối hợp với chính quyền các địa phương.
Lực lượng công an cơ sở ra soát, xác minh các trường hợp có nhu cầu vay vốn.
Nếu đủ điều kiện, ngân hàng chính sách sẽ tiến hành giải ngân nguồn vốn trong thời gian sớm nhất.
Bên cạnh đó, chính quyền, các đoàn thể và lực lượng công an địa phương tăng cường hướng dẫn, động viên người vay sử dụng nguồn vốn vay đúng mục đích, đảm bảo hiệu quả.
Các đoàn thể dám trực tiếp rồi tiếp cận, rồi sau đó những cái tư vấn để các đối tượng để sử dụng phát huy hiệu quả cái đồng vốn.
Về tổ chức triển khai cho vay thì ngân hàng cũng đã phối hợp với các ban ngành ở địa phương, cấp cơ sở rà soát các đối tượng để chấp hành xong án phạt tù trong thời gian 5 năm theo quy định.
Và chúng tôi cũng đã phối hợp với là công an địa phương rà soát các đối tượng mà đủ điều kiện và có nhu cầu vay vốn, có phương án làm ăn hiệu quả để xây dựng và đưa vào danh sách phê duyệt.
Chính sách tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Cơ sở sản xuất kinh doanh có sử dụng.
Người lao động là người chấp hành xong án phạt tù là một chương trình có ý nghĩa nhân văn rất lớn, thể hiện chính sách nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Chính sách này không chỉ tạo động lực để những người chấp hành xong án phạt tù vượt qua mặc cảm, tự ti, nỗ lực vươn lên làm lại cuộc đời, tái hòa nhập cộng đồng bền vững, mà còn góp phần hạn chế tình trạng tín dụng đen len lỏi trong cuộc sống, từ đó ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.